từ bình thuận đến cà mau cà mau đến kiên giang chiều và tối có mưa rào và rông

kèm theo khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông
và sau đây sẽ là dự bá thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.